Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm chúc mừng báo Nhân dân. Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành, cơ quan trung ương.
Nói chuyện thân mật với lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, biên tập viên báo Nhân dân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Những ngày tháng 6 hết sức có ý nghĩa khi chúng ta kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam. Trong đó, báo Nhân dân là cơ quan ngôn luận của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, làm báo trong giai đoạn cạnh tranh với mạng xã hội hiện nay hết sức khốc liệt, khó khăn.
Nhưng với truyền thống hào hùng, Thủ tướng tin tưởng tập thể bộ biên tập, cán bộ, phóng viên báo Nhân dân đoàn kết quyết tâm, giữ gìn và phát triển báo Nhân dân, xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt tập thể những người làm báo nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Bày tỏ xúc động và cảm ơn chân thành sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các bộ, ngành địa phương tới đội ngũ báo chí nói chung, báo Nhân dân nói riêng.
Đồng chí mong muốn thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ đối với báo chí nói chung và báo Nhân dân nói riêng.